Theo thông tin từ lãnh đạo Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội, đơn vị này đã có mặt tại hiện trường ngay sau khi xảy ra sự việc.
Và tiến hành lấy mẫu nước hồ phân tích kiểm tra. Kết quả ban đầu cho thấy là nguồn nước hồ không bị ô nhiễm.
Hiện các loại cá sinh sống tại đây vẫn bơi lội bình thường và không thấy tiếp tục xuất hiện cá chết.
Chi cục Thú y Hà Nội cũng đã tiến hành lấy mẫu cá chết để kiểm tra, phân tích xem cá có bị dịch bệnh hay không.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 10, hàng nghìn con cá chết với kích cỡ lớn đã bất ngờ nổi trắng.
Và giạt vào ven hồ Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội, tạo thành một dải dài hàng cây số và bốc mùi hôi thối.